Thưa quý vị, các ngân hàng đang có làn sóng giảm phí rút tiền qua ATM để thu hút khách hàng.
Bên cạnh sự quan tâm về giá cả và chất lượng, khách hàng gần đây còn quan tâm đến đường lưỡi bò khi mua ô tô Trung Quốc.
Đáng chú ý, chi phí lãi vay của công ty nước mặt sông Đuống được tính vào giá nước khoảng 20%.
Tương đương với 2.003 đồng một mét khối nước khi bán ra. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thị trường đang rất căng thẳng bởi giá lợn hơi nguyên liệu liên tục tăng và chưa có điểm dừng.
Các doanh nghiệp chế biến thực phẩm dự đoán giá hàng Tết năm 2020 có thể tăng ít nhất 10 mười năm so với năm ngoái.
Các trang trại đã đẩy giá bán lợn tại chỗ lên mức 68 đến 70 đồng một kg.
Nhưng lượng hàng cung ứng ra thị trường lại giảm mạnh hơn 20% so với trước khi sốt giá thịt lợn.
Khiến các sản phẩm từ thịt lợn tăng giá liên tục.
Thực phẩm thay thế thịt bò cũng tăng giá theo.
Lên trên 75 đồng một kg do dần khan hiếm hàng.
trước nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
2020, các hãng hàng không dự kiến tiếp tục bổ sung thêm chỗ trên các đường bay nội địa dịp Tết.
Tương đương với 1.000 chuyến bay.
Vietnam Airlines dự kiến tiếp tục bổ sung thêm 190.000 chỗ, tương đương gần 1.000 chuyến bay.
Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Nâng tổng số toàn mạng nội địa của Vietnam Airlines lên gần 2,23 triệu chỗ.
Tương đương gần 12 chuyến bay trong dịp Tết sắp tới.
Tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ niêm yết ngang giá so với mức công bố hôm qua.
Giá trao đổi đô la Mỹ trong các ngân hàng thương mại đi ngang.
Trong khi giá đô la Mỹ trên thị trường tự do giảm mạnh.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Ở mức 23.139 đồng một đô la Mỹ, ngang giá so với mức công bố phiên trước.
Giá đô la Mỹ tại thị trường tự do giảm mạnh.
Giao dịch mua bán quanh mốc 23.200 đến 23.240 đồng một đô la Mỹ.
Các ngoại tệ mạnh giao dịch tại thị trường trong nước tiếp tục diễn biến trái chiều nhau.
Nhưng tăng giảm trong biên độ hẹp.
Vietcombank, VPBank và Techcombank vừa thông báo giảm phí dịch vụ rút tiền qua ATM.
Xu hướng này dường như đi ngược lại so với 2 năm trước.
Khi hàng loạt ngân hàng tăng phí nhằm tăng nguồn thu từ dịch vụ.
Mức phí mới của Vietcombank là 2.750 đồng một giao dịch thay vì 3.300 đồng như trước đây.
Cụ thể, mức phí rút tiền ATM ngoài hệ thống của Vietcombank giảm 550 đồng.
từ mười năm tháng mười một cho đến hết năm hai nghìn hai mươi
VPBank thông báo miễn phí chuyển khoản liên ngân hàng cho 10 giao dịch đầu tiên.
Trên ứng dụng VPBank online thay vì mức phí 7.000 đến 8.000 đồng một giao dịch như trước đó.
Còn Techcombank với chính sách Zero Free, miễn phí cho tất cả các giao dịch trực tuyến.
Qua Face iBank và Face Mobile của khách hàng cá nhân.
So với các dòng xe của Nhật Bản, Hàn Quốc.
ô tô trung quốc vốn chưa trở thành một dòng xe của nhật bản
Nay thêm vụ việc đường lưỡi bò phi pháp.
Những showroom bán ô tô Trung Quốc càng lâm vào cảnh trợ chiều.
Bên cạnh sự quan tâm về giá cả và chất lượng.
Khách hàng gần đây còn quan tâm đến xe có đường lưỡi bò hay không.
Những chiếc ô tô hiệu Hang Teng xuất xứ Trung Quốc có đường lưỡi bò phi pháp.
Vừa bị bắt giữ đã khiến khách hàng ngày càng quay lưng với ô tô Trung Quốc.
Bên cạnh đó, xe còn tiềm ẩn quá nhiều rủi ro.
Chỉ sau một thời gian sử dụng sẽ nhanh chóng xuống cấp.
Tiếng ồn ngày càng lớn, hệ thống giảm sóc cũng bị đơ.
Khi sửa chữa thì rất khó tìm được trạm bảo dưỡng.
Trường bình nóng lạnh bắt đầu nóng lên khi thời tiết chuyển lạnh. Hiện nhiều cửa hàng, trung tâm điện máy đang đưa ra nhiều chương trình khuyến mại giảm giá để thu hút khách hàng. Mặc dù thời tiết mới chớm rét nhưng sức mua bình nóng lạnh đã tăng 10 đến 15.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến trong thời gian tới khi trời trở rét.
Sức mua sản phẩm này sẽ tăng khoảng 20 hai mươi.
Tùy vào thương hiệu, công suất.
Dung tích bình chứa và mức tiêu thụ điện.
Giá bán bình nóng lạnh giao động từ 1,5 đến 4,5 triệu đồng một sản phẩm.
Trước chất vấn của báo chí liên quan đến phản ánh của dư luận.
Về việc giá bán nước sinh hoạt của công ty nước mặt sông Đuống.
Cao hơn nhiều các doanh nghiệp khác.
Sở Tài chính Hà Nội đã có phản hồi.
Tại buổi giao ban báo chí của Thành ủy Hà Nội.
Theo báo cáo của công ty nước mặt sông Đuống.
Phí lãi vay của công ty được tính vào giá nước khoảng 20%.
Tức là khoảng 2.003 đồng mỗi mét khối nước khi bán ra cho người dân.
Tổng mức đầu tư của công ty nước mặt sông Đuống gần 5 tỷ đồng.
Nhưng công ty này đi vay tới 80%, tương ứng khoảng 3.998 tỷ đồng.
Khi nhà máy đi vào sử dụng, chi phí lãi vay cũng tính vào giá nước.